hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bà Trương Mỹ Lan nắm giữ 91,5% cổ phần của ngân hàng SCB, qua đó trở thành cổ đông có quyền lực.
Từ đó, bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, trong đó có việc tuyển chọn và bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại đây để dễ bề điều khiển.
Các vị trí lãnh đạo tại SCB là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc, Phó Tổng Giám đốc, được bà Lan trả lương từ 200 đến 500 triệu đồng mỗi tháng, tùy từng vị trí hoặc mối quan hệ.
Được dựng lên bởi bàn tay của bà Lan nên đa phần các lãnh đạo của SCB đều là bù nhìn, không có trình độ cao.
Chính vì vậy, tất cả dàn lãnh đạo của SCB, từ cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Bùi Anh Dũng tới Tổng Giám đốc Võ Tấn Hoàng Văn, quyền Tổng Giám đốc Trương Khánh Hoàng, Phó Tổng Giám đốc Trần Thị Mỹ Dung, đều khai rằng đã làm theo chỉ đạo của bà Lan.
Theo báo cáo của đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước, trình độ quản trị của các lãnh đạo SCB là rất yếu, không theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Phải làm theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Trình độ yếu kém nhưng được nhận nhiều bổng lộc nên các bị cáo răm rắp làm theo yêu cầu của bà Lan, trượt vào vòng xoáy tội lỗi. Và rồi họ đã phải trả một cái giá rất đắt.
Ân hận, tiếc nuối, nhưng tất cả đã quá muộn màng.
Cựu Tổng Giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn cho biết, bị cáo muốn những người bên ngoài nhìn vào bài học thượng tôn pháp luật này mà giữ tinh thần trong quá trình làm việc, kinh doanh để bảo vệ cho chính bản thân mình.
Theo bị cáo Văn, tất cả việc.
Xảy ra thời gian qua đem đến cho nhiều người bài học lớn và có giá trị.
Bị cáo xót xa cầu xin được tha thứ.
Sự tha thứ đó dành cho bị cáo và 85 bị cáo khác cũng chính là sự tha thứ của hội đồng xét xử cho 86 gia đình, cho bậc làm cha mẹ, cho hàng trăm đứa trẻ chờ mong cha mẹ trở về.
Với một câu hỏi đau đớn: sao cha mẹ lâu quá không về với con?
Dù biết rõ các khoản vay của bà Trương Mỹ Lan, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát vì đều có điểm chung là ký khống thủ tục, hợp thức hồ sơ cho vay giải ngân.
Rút tiền theo chỉ đạo của vị cổ đông quyền lực, chứ SCB không thẩm định, nhưng Võ Tấn Hoàng Văn vẫn ký các tờ trình, biên bản họp đồng ý cho vay.
Cơ quan điều tra xác định từ ngày 18 tháng 11 năm 2013 đến ngày 11 tháng 12 năm 2017, bị cáo Văn đã ký hợp thức hồ sơ cho 290 khoản vay, gây thiệt hại cho SCB số tiền 60.000 tỷ đồng.
Dưới sự chỉ đạo của bà Lan, bị cáo Trương Khánh Hoàng đã ký 253 tờ trình tái thẩm định.
Biên bản họp hội đồng kinh doanh và đầu tư hội sở, 39 tờ trình của Tổng Giám đốc trình Hội đồng Quản trị, đồng ý cho 270 khách hàng là các cá nhân, pháp nhân thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát vay 386 khoản tại SCB.
Hành vi phạm tội của Trương Khánh Hoàng đã giúp Trương Mỹ Lan chiếm đoạt số tiền hơn 182.800 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB số nợ lãi phát sinh hơn 65.000 tỷ đồng.
Thừa nhận và cũng biết rằng những lỗi lầm đó gây ra hậu quả to lớn.
Đứng trước tòa, bị cáo Trương Khánh Hoàng đã tự đặt ra câu hỏi cho chính bản thân.
Tại sao mình lại sai như vậy?
Bị cáo Hoàng ân hận bày tỏ rằng bản thân mình đã quá nông nổi và bồng bột để lao vào cuộc sống mưu sinh, đánh mất mình và không biết mục đích cuộc đời là gì.
Đây là bài học rất đắt giá.
Nếu có cơ hội trở về, bị cáo muốn là một công dân bình thường, là người con của cha mẹ hai bên, người chồng tử tế và người cha gương mẫu.
Còn bị cáo Nguyễn Ngọc Tú, phó giám đốc SCB chi nhánh Cống Quỳnh.
Ân hận cho biết, bị cáo mang nặng sự hối hận khi là một phần gây ra hậu quả quá lớn trong vụ án.
Trong trại tạm giam, bị cáo vô cùng đau lòng khi vợ phải gồng gánh trách nhiệm với gia đình.
Một mình chăm sóc con, bố bị tai biến, liệt nửa người 3 năm nay.
Mở đầu phần nói lời sau cùng, bị cáo Trương Huệ Vân gửi lời cảm ơn đến trại tạm giam đã đối xử với bị cáo nhiều cảm thông và tình thương.
Trương Huệ Vân cho biết trong 18 tháng qua, bị cáo học vô số.
Bài học quý giá, bị cáo nhận thức bản chất sâu sắc của cuộc sống.
Bài học quý giá nhất chỉ được học qua khổ đau.
Sau tất cả, bị cáo sẽ là người tốt hơn, cống hiến nhiều hơn với tinh thần thượng tôn pháp luật.
Cháu gái bà Lan mong tòa xem xét khoan dung cho các bị cáo, đặt các bị cáo trong hoàn cảnh phạm tội, lịch sử và xem xét cả giá trị phẩm chất của các bị cáo.
Trong phần trình bày của mình, bị cáo Vân cũng xin hội đồng xét xử xem xét cho bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo xin hội đồng xét xử cho bà Trương Mỹ Lan có cơ hội thoát khỏi án tử trực chờ để bà Lan có thể dùng toàn bộ ý thức và nghị lực của mình giải quyết hậu quả vụ án.
Bị cáo Đặng Phương Hoài Tâm, Phó trưởng văn phòng Hội đồng Quản trị Vạn Thịnh Pháp, xin hội đồng xét xử xem xét lại hình phạt, giảm nhẹ cho bị cáo.
Bị cáo cảm thấy mình là nhân viên bình thường.
Những việc làm sau này bị cáo không biết đã vô tình vi phạm pháp luật.
Bị cáo không nhận thức được việc mình gây ra hậu quả lớn lao như vậy.
Bị cáo Tâm bày tỏ, bản thân thấy con số mà không dám ghi gì hết, nghĩ hoài không ra.
Bị cáo giờ mới hiểu những việc mình làm là vi phạm và xin hội đồng xét xử soi xét cho hành vi của bị cáo, xem khung hình phạt thấp nhất để bị cáo được về với gia đình.
Nói trước tòa, ông Chu Lập Cơ bày tỏ dù rất bình tĩnh nhưng bị cáo vẫn chưa thể tin hậu quả đang gánh chịu, cảm giác xót xa với người vợ khiến tôi khó tha thứ cho mình.
Ông cho biết nếu như ngày ấy bản thân sát cánh cùng vợ.
Để hiểu rủi ro thì bị cáo đã can ngăn vợ việc tham gia tái cơ cấu ngân hàng thì sẽ không có cảnh gia đình tan tác, mỗi người mỗi cảnh.
Bị cáo Chu Lập Cơ cũng xin hội đồng xét xử xem xét cho ông hưởng mức án nhẹ nhất, xin tòa khoan hồng cho vợ và cháu gái.
Kết thúc lời nói sau cùng, ông Chu Lập Cơ xin tòa cho cơ hội được cứu vợ mình.
Ông nói chỉ có bản thân mới làm được việc đó bằng những nỗ lực lớn nhất.
Đồng thời ông cũng gửi lời xin lỗi từ tận trái tim đến vợ vì để bà đơn độc trên thương trường.
Đưa ra quyết định rủi ro.
Ông cũng hứa với tòa sẽ dùng phần đời còn lại sát cánh với vợ để khắc phục hậu quả vụ án.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, bà Trương Mỹ Lan bước lên bục khai báo.
Nhưng không kìm được nước mắt khi bà là bị cáo duy nhất bị đề nghị án tử hình.
Bà Lan gửi lời cảm ơn đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các cơ quan tạm giam đã quan tâm, chăm sóc về tinh thần và sức khỏe.
Động viên bà vượt qua nghịch cảnh vô cùng khắc nghiệt.
Ập đến với bà và gia đình.
Bà Lan cho biết bản thân vẫn luôn giữ niềm tin và hy vọng đây là một phiên tòa khách quan, công bằng.
Và đầy tính nhân văn nhằm định đoạt thân phận pháp lý đối với tất cả các bị cáo trong vụ án.
Bà Lan nói cho đến những ngày diễn ra phiên tòa, khi trở về trại tạm giam.
Hàng đêm bà luôn day dứt một câu hỏi, vì sao bà và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh bi đát như thế này?
Bà cho biết có nhiều lúc tuyệt vọng, bản thân đã nghĩ đến cái chết.
Chết vì tức, tức vì mình quá.
Ngu ngốc dấn thân vào thương trường khắc nghiệt, vào lĩnh vực hoạt động ngân hàng mà mình không thông thạo.
Nghĩ đến hoàn cảnh chồng và cháu ruột của mình cũng đang bị tạm giam.
Bản thân như muối sát thêm vào lòng, không thể nói được bằng lời.
Bà Lan cho rằng bước ngoặt định mệnh dẫn đến kết cục bà phải đối diện với mức án tử hình hôm nay.
Chính là do bà tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng yếu kém.
Trong khi bà hoàn toàn không có sự hiểu biết hay kinh nghiệm gì trong lĩnh vực hoạt động ngân hàng.
Bà Lan chia sẻ rằng điều bà đau đớn nhất suốt 17 tháng qua là vì tin vào sự hy vọng.
Có thể thực hiện đề án tái cơ cấu SCB thành công.
Theo bà Lan, khi nghe ý kiến luận tội và đối đáp của các vị đại diện viện kiểm sát.
Bà không thể tin là các ngôn từ coi bà là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Có quyền lực tuyệt đối, điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB.
Dùng các phương thức thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, ngoan cố chối tội, đổ lỗi cho cấp dưới.
Bà Lan tha thiết xin tòa lắng nghe ý kiến.
Bào chữa của các luật sư và ý kiến tự bào chữa của bà để xem xét lại tội danh tham mô tài sản và đưa hối lộ.
Theo bà Lan, xuyên suốt từ quá trình điều tra cho đến tại phiên tòa.
Bà luôn nghiêm túc nhìn nhận trách nhiệm của mình trước hành vi vi phạm về quy định cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và chịu trách nhiệm cùng một số bị cáo.
Là thành viên hội đồng quản trị, ban điều hành SCB và các bị cáo có liên quan đến SCB về hậu quả thiệt hại của vụ án.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi.